Chính phủ đã ra nghị quyết số 137 ban hành chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Mục tiêu của chương trình nhằm xác định rõ các nội dung, nhiệm vụ chủ yếu để các bộ ngành địa phương xây dựng chương trình, kế hoạch hành động, tổ chức triển khai, kiểm tra giám sát đánh giá việc thực hiện chương trình hành động của Chính phủ, thực hiện nghị quyết số 21, đồng thời tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, hành động của các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, của cả hệ thống chính trị và nhân dân đối với công tác dân số trong tình hình mới.
Khắc phục những hạn chế tồn tại trong công tác dân số.
Thời gian qua, đảm bảo thực hiện đạt mục tiêu, phấn đấu các chỉ tiêu cụ thể của nghị quyết số 21 đề ra, góp phần phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Chương trình cũng đề ra 7 giải pháp cụ thể để đạt được các mục tiêu trên.